Thưa quý vị, in 3D hay còn gọi là tạo mẫu nhanh là công nghệ cho phép các nhà thiết kế và kỹ sư tạo ra những mô hình vật lý một cách chính xác và nhanh chóng.
Hiện công nghệ này đã và đang được ứng dụng một cách rộng rãi trong nhiều lĩnh vực của đời sống, hiện thực hóa những ý tưởng thiết kế tưởng chừng không thể thực hiện.
Tại Việt Nam, việc ứng dụng công nghệ này cũng đang có những bước phát triển đáng kể, nhất là trong lĩnh vực y tế.
Đây là ca mổ và thay thế bộ phận khiếm khuyết của bệnh nhân Nguyễn Công Liêu.
Anh Liêu bị tai nạn và dẫn đến những tổn thương nghiêm trọng ở vùng mắt.
Vì vậy, ca mổ này nhằm thay thế, phục hồi lại vùng xương đã bị khuyết của anh.
Được biết, đây là một trong số ít ca đầu tiên ở Việt Nam triển khai công nghệ in 3D.
Nếu như chúng ta chỉ nhìn trên cái kết quả 2D thì những cái hình thể, hình khối chúng ta không tạo được một cách phù hợp hoàn toàn với những cái tổn khuyết rất phức tạp.
Đặc biệt là ở cái vùng hàm mặt là những cái cấu trúc nó theo nhiều chiều và nhiều các bộ phận liên kết với nhau.
Tuy nhiên, để có được một hệ thống in 3D, chi phí đầu tư là rất lớn.
Không chỉ cho các máy in 3D mà còn cho nguyên liệu, phần mềm thiết kế, nguồn nhân lực vận hành.
Vì vậy, số ít các đơn vị sản xuất in 3D trong nước không đủ sức cạnh tranh với các sản phẩm từ nước ngoài.
Bên cạnh đó, đảm bảo chất lượng của các sản phẩm in 3D cũng là một yếu tố quan trọng.
Cần thiết phải có các tiêu chuẩn chặt chẽ và quy trình kiểm định nghiêm ngặt để các sản phẩm có thể được sử dụng an toàn trong điều trị và chăm sóc sức khỏe.
Những cái khớp mà phải được thiết kế riêng cá thể cho mỗi người bệnh khác nhau.
Và những cái khớp này chúng tôi đặt thiết kế ở những cái nước mà có nền y học thay thế tiên tiến.
Nên chính vì nhiều trải qua nhiều cái khâu như vậy thì cái giá thành, cái chi phí một đợt điều trị nó cũng là cao.
Thì đây cũng là một cái thật sự là một cái khó khăn, một cái thách thức cho các người bệnh ung thư xương của chúng ta.
Hiện nhiều bệnh nhân cũng chưa biết đến các phương pháp phẫu thuật thay thế bằng công nghệ in 3D.
Sẽ vẫn cần thêm thời gian để phương pháp này chứng minh được sự an toàn và hiệu quả trong điều trị bệnh để dần trở nên phổ biến.
Từ đó giúp làm giảm chi phí điều trị, tăng cơ hội tiếp cận của người bệnh, mở ra những khả năng mới trong điều trị và chăm sóc sức khỏe tại Việt Nam.